Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang tiếp tục khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với hai bị can trong vụ án hình sự tàng trữ sử dụng trái phép vật liệu nổ gây ra tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Hai bị can gồm Thảo Thị Chúa sinh năm 1979, trú tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Và Trương Văn Huấn, sinh năm 1985, trú tại thành phố Hà Giang.
Trước đó vào hồi 17 h 30 phút ngày 12 tháng 12 năm 2021, tại thôn Lũng Làn, xã Thượng Phùng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Công an huyện Mèo Vạc đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Binh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng hai đối tượng khác đang có hành vi sử dụng thuốc nổ để khai thác đá trái phép.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Binh, công an huyện Mèo Vạc thu giữ 45 thỏi thuốc nổ công nghiệp và 50 kíp nổ điện.
Mở rộng điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã xác định.
Chúa và Huấn là hai đối tượng đã bán số thuốc nổ trên cho Binh, đồng thời thu giữ tại nhà của Chúa và Huấn 48 thỏi thuốc nổ và 2.894 kíp nổ.